Hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác toàn diện vào năm 2001.
Và đã nhất trí nâng cấp mối quan hệ lên đối tác hợp tác chiến lược vào tháng 10 năm 2000.
Với những điều kiện thuận lợi như vậy, quan hệ thương mại và hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Đã có sự tăng trưởng đáng kể trong 2 thập kỷ qua.
Thương mại hai chiều liên tục tăng mạnh. Hiện Hàn Quốc là thị trường xuất khẩu lớn thứ tư.
và thị trường nhập khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Năm 2016 vừa qua là năm đầu tiên thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Giá trị xuất khẩu của Việt Nam sang Hàn Quốc đã tăng 27%, giá trị nhập khẩu từ Hàn Quốc tăng 15%.
Và Hàn Quốc trở thành nhà đầu tư lớn nhất tại Việt Nam với số vốn đăng ký hơn 50 tỷ đô la Mỹ.
Nhằm tiếp tục tăng cường hiệu quả hợp tác thương mại Việt Nam Hàn Quốc.
Các cơ quan đại diện của hai nước liên tục tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại, đầu tư đem lại nhiều hiệu quả tích cực.
Chúng tôi cũng cố gắng tạo nhiều điều kiện gặp gỡ, trao đổi giữa hai doanh nghiệp và các nước.
Và cụ thể là đoàn Hàn Quốc sang Việt Nam.
Và bên Hàn Quốc thì họ cũng nói họ coi Việt Nam là một trong những cái đối tác mà họ thực sự quan tâm kể về đầu tư lẫn về thương mại.
Chúng tôi tổ chức các đoàn doanh nghiệp Hàn Quốc sang Việt Nam.
Đồng thời sau đó cũng giới thiệu sản phẩm Việt Nam tại Hàn Quốc.
Hoạt động hai chiều để sản phẩm của doanh nghiệp Việt dễ tiếp cận thị trường Hàn Quốc.
Và chúng tôi sẽ đóng góp tích cực vai trò là cầu nối để kết nối giao thương giữa hai doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Năm 2017 là năm Việt Nam và Hàn Quốc cùng kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đây cũng chính là dấu mốc quan trọng thể hiện mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
Đồng thời sẽ tiếp tục mở ra những tiền lệ mới, cơ hội hợp tác mới trong bối cảnh hội nhập.
hàn quốc hoạt động hai chiều để sản phẩm việt nam hàn quốc
Như thế nào về những cái thành tựu nổi bật này ạ? Vâng, như chị và tất cả khán giả vừa được biết đấy, vừa được xem chương trình vừa rồi đấy, thấy rất rõ là cái sự phát triển trong mối quan hệ thương mại, kinh tế, đầu tư nói chung.
Và quan hệ nói chung giữa Việt Nam Hàn Quốc trong suốt 25 năm vừa qua.
Tính từ khi mà hai nước thành lập cái thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1992.
Thì ở đây có rất nhiều cái thành tựu, nhưng mà có thể nói một cái câu rất là ngắn gọn.
Đây là một cái mối quan hệ rất trưởng thành, nó trưởng thành theo nhiều nghĩa.
Trên cơ sở là cái hợp tác về chính trị, hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Về văn hóa xã hội và giao lưu nhân dân.
Tất cả mọi cái quan hệ đều rất là tốt đẹp mà đến thời điểm hiện nay.
Trước cái ngưỡng cửa mà chúng ta tổ chức 25 năm cái quan hệ ngoại giao và chúng ta có thể hướng tới 25 năm tới.
Thì thấy rất rõ đây là một trong những cái bức tranh rất là tươi đẹp.
Ở đây có thể tôi điểm ra một vài cái điểm mà chúng ta đã vừa xem.
Thứ nhất là nếu như mà chúng ta nhìn nhận lại cái quan hệ thương mại hai nước ấy,
Năm 1992 thì khoảng độ đạt trên dưới nửa tỷ đô la Mỹ.
Thì đến năm ngoái thôi, 2016 thì rất là vui mừng có thể nói là cái kim ngạch hai chiều đã đạt là 43,4.
Tỷ đô la Mỹ, tức là gấp 87 lần.
Chúng ta không thể tưởng tượng nổi là trong 25 năm mà tăng 87 lần.
Nhưng cái con số nó không nói lên cái điều gì lớn.
Mà chúng ta phải nhìn rõ luôn cái cấu trúc về thương mại, cái cơ cấu xuất nhập khẩu hai bên.
Thì chúng ta mới thấy là cái hiệu quả hợp tác hai nước.
Đặc biệt là Việt Nam đã trở thành đối tác trong top 10.
Cái đối tác thương mại lớn nhất của Hàn Quốc.
Và ngược lại, Hàn Quốc cũng đã trở thành cái đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Trong đó là thị trường xuất khẩu thứ tư và đối tác nhập khẩu thứ hai.
Đều đóng góp cho cái sự phát triển thương mại nói chung của Việt Nam trên toàn thế giới trong năm vừa qua.
Vâng, có thể nói là với cái việc mà Việt Nam và Hàn Quốc thì đã ký kết.
Và tiến hành thực hiện cái hiệp định thương mại tự do FTA giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Cũng là một cái động lực rất là lớn cho cái mối quan hệ.
Đặc biệt là mối quan hệ về mặt kinh tế thương mại giữa hai quốc gia trong thời gian qua, đúng không ạ?
Vâng, cái đấy là chúng ta có thể nói như vậy.
Một trong lý do tại sao chúng ta phải ký một hiệp định thương mại tự do.
Bởi lẽ hai bên nhìn nhận rõ cái lợi ích của nhau.
Đồng thời thấy rất rõ được những cơ hội và tiềm năng.
Khi tất cả khung khổ pháp lý khác mà giữa hai nước đã có sẵn có.
Nó hoàn toàn chưa đáp ứng được kỳ vọng hai nước.
Thì tôi có thể nói là cái hoạt động về thương mại nó gắn rất là chặt với hoạt động đầu tư.
Thì như chị có thể thấy là cái đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam.
Trong suốt giai đoạn từ 1992 đến đây nó tăng trưởng về số lượng.
Thế nhưng mà về mặt cơ cấu cũng như là chất lượng là thay đổi.
Nếu như trong giai đoạn 1992 cho đến 2007.
Thì về cơ bản cái đầu tư của Hàn Quốc thường vào những lĩnh vực.
Mà có những cái giá trị gia tăng thấp, sử dụng nhiều lao động hoặc là sử dụng nhiều vốn.
Thì đến giai đoạn 2007 trở lại đây.
Thì Hàn Quốc đã tập trung đầu tư vào cơ sở công nghiệp.
Những cái lĩnh vực mà nó có kinh tế mũi nhọn của Việt Nam hiện nay.
Có cái hàm lượng giá trị gia tăng cao.
Và thương mại cũng vậy, cái cơ cấu thương mại.
Thì cái cơ cấu xuất nhập khẩu, nhất là xuất khẩu Việt Nam sang Hàn Quốc.
Thay vì là xuất khẩu những cái gọi là cái sản phẩm thô, nguyên liệu thô.
Hay là những cái sản phẩm có giá trị gia tăng thấp.
Thì đã chuyển sang những cái nhóm hàng có giá trị gia tăng cao.
Và liên quan trực tiếp đến lĩnh vực công nghiệp và chế biến.
Còn cái nhập khẩu của Việt Nam từ Hàn Quốc cũng như vậy.
Nó đã thay đổi rất là nhiều cơ cấu từ chủ yếu là từ rất là sớm là cái tiêu dùng, hàng tiêu dùng.
Thì bây giờ bản chất phải hơn 95 96% là nhập khẩu máy móc thiết bị.
Phục vụ đầu tư, đầu tư đầu tiên cho các dự án đầu tư của Hàn Quốc tại Việt Nam.
Cái thứ hai là đầu tư trực tiếp vào doanh nghiệp Việt Nam.
Nội địa Việt Nam để nâng cao cái năng lực cạnh tranh và nâng cao chất lượng sản phẩm hóa.
Và nhập khẩu cái nhóm gọi là cái nguyên liệu hoặc là những cái nguyên phụ liệu.
Mà hiện nay Việt Nam chưa sản xuất được để phục vụ cho những cái ngành công nghiệp sản xuất.
Chế biến và tái xuất xuất khẩu các nước khác.
Thì tất cả tựu chung lại thì chúng ta thấy là cái bức tranh nó đẹp như vậy.
Thì cái hiệp định thương mại tự do ấy, nó giúp cho chúng ta được ít nhất là hai mục tiêu.
Mục tiêu đầu tiên là một cái mục tiêu tiếp tục tăng cường giúp cho Việt Nam xuất khẩu hàng hóa Việt Nam.
Sang thị trường Hàn Quốc, nhất là cái nhóm hàng nông sản, thực phẩm chế biến và những nhóm hàng mà Việt Nam có thế mạnh.
Thứ hai nữa là thu hút đầu tư của Hàn Quốc, các cái doanh nghiệp đầu tư Hàn Quốc vào lĩnh vực.
Mà Việt Nam đang có ưu tiên thu hút đầu tư và Việt Nam đang rất mong muốn đầu tư.
Và cái này cũng là một trong những hai cái mục tiêu rất là lớn khi Bộ Công Thương.
Thay mặt Chính phủ cùng các bộ ngành đàm phán hiệp định thương mại tự do với Hàn Quốc.
Vâng, có thể nói là một bức tranh như ông nói là hết sức tươi đẹp và chúng ta có thấy có nhiều điểm sáng thành công.
Tuy nhiên chắc hẳn là vẫn còn những cái khó khăn thách thức trong cái mối quan hệ, đặc biệt là kinh tế thương mại.
Giữa hai nước mà chúng ta cần phải vượt qua để có thể phát huy được một cách tối đa những cái tiềm năng.
Trong cái mối quan hệ song phương giữa hai nước ạ?
Vâng, cái điều này thì cũng rất là dễ hiểu thôi. Bản chất thì không có cái gì nó dễ dàng cả.
Bao giờ chúng ta nhìn vào có hai khía cạnh là tích cực và chưa tích cực. Không nói là tiêu cực mà chưa tích cực.
Về bản chất ấy, tất cả những cơ hội mà do cái khung khổ pháp lý giữa hai quốc gia thiết lập ra đối với lĩnh vực thương mại và đầu tư.
Nhất là hiệp định thương mại tự do là đều là cơ hội.
Nhưng nếu như chúng ta không đủ, thứ nhất là cái năng lực để ta thẩm thấu nó, không đủ năng lực để có thể tận dụng nó.
Thì thực ra bản chất nó trở thành những cái thách thức, những rào cản.
Đơn cử như là khi mà chúng ta muốn.
Mở cửa đưa cái hàng hóa Việt Nam, hàng nông sản Việt Nam, thực phẩm chế biến Việt Nam vào Hàn Quốc.
Thì chúng ta đương nhiên là chúng ta phải đáp ứng được những cái điều kiện.
Liên quan đến nó không phải là hàng rào thương mại mà nó là các cái điều kiện về tiêu chuẩn chất lượng.
Mà đáp ứng cái yêu cầu của cái khắt khe của cái thị trường Hàn Quốc.
Thì doanh nghiệp Việt Nam phải đủ cái năng lực để sản xuất những hàng hóa có chất lượng.
Mà đủ ở đây theo hai nghĩa, một là cái quy mô sản xuất.
Cái thứ hai là cái chất lượng mang tính chất bền lâu, mang tính ổn định.
Mà hai cái yếu tố này là hiện nay thực ra đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Chúng ta cũng đang có những khó khăn bởi vì cái quy mô của các doanh nghiệp Việt Nam.
Thường là doanh nghiệp vừa và nhỏ, các doanh nghiệp lớn mang tính chất hệ thống thì chưa có nhiều.
Thêm cái nữa là cái sức khi mà chúng ta mở cửa với các bạn ngược lại.
Thì cái sự cạnh tranh của Việt Nam với các đối tác cạnh tranh của ta tại thị trường Hàn Quốc.
Hoặc ngược lại chúng ta cạnh tranh trực tiếp các cái doanh nghiệp của Hàn Quốc.
Trên thị trường bạn và thị trường ta cũng là những yếu tố mà chúng ta cần phải xem xét tính tới.
Tức là khi chúng ta mở cửa, các bạn mở cửa ta, ta cũng mở cửa bạn.
Thì ngược lại là các doanh nghiệp Việt Nam phải tính.
Một là anh giữ được cái thị phần hoặc là giữ được cái thị trường trên sân nhà.
Củng cố chắc hậu phương và chúng ta với tay ra tiền tuyến.
Chúng ta làm tốt được thì đấy cũng là những cái thách thức.
Ngoài ra thì có rất nhiều cái thách thức khác liên quan đến trực tiếp.
Về cái việc mà chúng ta có thể cải cách những cái gọi là thể chế liên quan gắn chặt.
Kinh tế thương mại làm sao hỗ trợ tốt nhất.
Cho các doanh nghiệp, tạo ra cái sân chơi bình đẳng.
Một cái môi trường cạnh tranh rất là thông thoáng, minh bạch.
Đồng thời có những cái điều kiện hỗ trợ support nhất định cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Để làm sao có thể doanh nghiệp Việt Nam lớn mạnh.
Là có thể cạnh tranh được các doanh nghiệp khác tại thị trường Hàn Quốc.
Vâng, với những cái cơ hội và còn những cái thách thức như vậy.
Thì không biết là thời gian qua cũng như là định hướng trong thời gian tới.
Thì hai quốc gia Việt Nam và Hàn Quốc có những cái hành động cụ thể.
Những cái dự án hoặc là những cái chương trình cụ thể như thế.
Nào nhằm có thể.
Là tối ưu hóa những cái tiềm năng hợp tác giữa hai nước ạ?
Thì ở đây có thể nói là chính phủ làm rất nhiều việc.
Vì tôi nói ví dụ như là từ năm 92 chúng ta ký những cái thỏa thuận.
Các cái hiệp định về tránh đánh thuế hai lần này, hiệp định là thương mại này.
Các cái hiệp định liên quan đến hợp tác kinh tế kỹ thuật.
Mà trong song phương đấy, còn kể cả hai nước có những cái văn bản.
Những cái hiệp định hoặc là những thỏa thuận trong khung khổ đa phương.
Như trong ASEAN chẳng hạn.
Thì giữa hai nước có hiệp định thương mại tự do trong khổ ASEAN với Hàn Quốc.
Hay là hai nước cũng tham gia vào rất nhiều cái gọi.
Là cái khối thương mại cũng như là cái khu vực tự do.
Tôi nói ví dụ như là Hàn Quốc và Việt Nam là hai nước.
Một nước nằm khu vực Đông Bắc Á, một nước khu vực Đông Nam Á.
Nhưng đều là hai cái nền kinh tế quốc gia rất là tích cực.
Trong việc hội nhập và tham gia vào khung khổ hiệp định thương mại tự do.
Thì đây cũng chính là cái nền tảng rất là chắc chắn.
Để cho hai bên có được tạm gọi là cái nền tảng chung.
Có những cái phong văn hóa chung trong lĩnh vực thương mại.
Thì ở đây là hai nước đã có.
Và nhất là khi chúng ta ký hiệp định thương mại tự do.
Đặc biệt trong năm nay, trong cái bối cảnh mà hai nước.
Có rất là nhiều những cái hoạt động để kỷ niệm.
Những cái thành tựu trong mối quan hệ 25 năm.
Quan hệ ngoại giao 25 năm giữa hai nước.
Thì các cái hoạt động để xúc tiến thương mại và đầu tư.
Thì được thúc đẩy như thế nào trong năm nay thưa ông?
Đối với năm 25 năm, để kỷ niệm 25 năm quan hệ ngoại giao ấy.
Thì phải nói các bộ ngành.
Trong đó có Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Các bộ ngành kinh tế nói chung ấy.
Là đều có những chương trình riêng của mình.
Và trên tổng thể theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Để làm sao chúng ta trên cơ sở.
Cái kết quả hợp tác trong suốt 25 năm vừa qua.
Rất tốt đẹp như vậy.
Thì chúng ta sẽ có được một sự.
Có những hoạt động ý nghĩa.
Để kỷ niệm cái giai đoạn mà hợp tác đó.
Đồng thời chúng ta cũng tính đến những cái hướng.
Cho cái quan hệ kinh tế thương mại hợp tác.
Trong 25 năm tiếp theo.
Tức là 1/4 thế kỷ tiếp theo.
Để làm sao cho tương xứng với cả những kết quả.
Mà chúng ta đã đạt được rất tốt đẹp vừa rồi.
Tôi nói đơn cử ví dụ thôi.
Thì để chuẩn bị hoặc tổ chức.
Hoặc là hướng tới kỷ niệm này thì.
Suốt cái giai đoạn từ cuối 2016.
Thì Bộ Công Thương cũng đã chủ động.
Đưa ra rất là nhiều nhiều chương trình hợp tác.
Giữa các cái cơ quan cục vụ viện trong bộ.
Liên quan cái lĩnh vực công nghiệp, về năng lượng, về thương mại.
Thì đều thông qua cái cơ chế hợp tác ủy ban.
Hỗn hợp Việt Nam và Hàn Quốc.
Trong lĩnh vực công nghiệp, thương mại và năng lượng và hạt nhân ấy.
Thì chúng ta đều có những chương trình.
Thảo luận với nhau những cơ chế hợp tác.
Hỗ trợ làm sao để thu hút các cái doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đầu tư trong lĩnh vực năng lượng Việt Nam.
Hay là thảo luận về những cơ chế khung khổ song phương.
Để giải quyết tháo gỡ khó khăn.
Cho vấn đề thương mại.
Nhất là cái vấn đề xuất khẩu cái hàng nông sản của Việt Nam.
Tham gia ra vào thị trường Hàn Quốc.
Hay là chúng ta cũng đề xuất ra những chương trình.
Xúc tiến tạo thuận lợi thương mại.
Xúc tiến đưa các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia vào cái chuỗi phân phối hàng hóa sản phẩm của Hàn Quốc.
Như là Lotte, như là Emart, vân vân.
Và chúng ta đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các cái doanh nghiệp mà của Hàn Quốc.
Đầu tư vào trong lĩnh vực.
Dịch vụ hỗ trợ thương mại.
Các hoạt động về sản xuất, chế biến.
Về hàng nông sản.
Và đồng thời cũng là tiếp cận được.
Đối với cả các cái doanh nghiệp Việt Nam.
làm sao đưa các doanh nghiệp việt nam
Vào cái chuỗi giá trị của các cái doanh nghiệp Hàn Quốc.
Mà các tập đoàn lớn toàn cầu đấy.
Và ngoài ra thì tổ chức các cái sự kiện.
Chẳng hạn như là giao thương.
Giữa các cái doanh nghiệp Hàn Quốc với Việt Nam.
Hay là từ giờ đến cuối năm.
Cũng rất nhiều chương trình.
Và đặc biệt là cái hợp tác hỗ trợ.
Của cái cơ quan thương vụ Đại sứ quán Việt Nam.
Hàn Quốc.
Cũng như là cái đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam.
Là chúng tôi cũng đã trao đổi rất là tích cực.
Để làm sao thứ nhất là tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các cái doanh nghiệp.
Tham gia các cái sự kiện hai bên.
Và đồng thời chúng tôi cũng đưa ra được những chương trình.
Để làm sao chúng ta hướng tới.
Có những nghiên cứu chuyên sâu hơn.
Mà nghiên cứu mang tính chất là để làm sao.
Xây dựng những khung khổ về phát triển kinh tế thương mại.
Cho hai nước trong thời gian 25 năm tới.
Có thể nói là cả hai quốc gia.
Đã rất thành công trong việc xây dựng.
Một cái mối quan hệ 25 năm.
Gắn bó một cách bền chặt và bổ trợ lẫn nhau.
Một cách rất hiệu quả.
Hy vọng rằng trong thời gian tới với những cái chiến lược.
Từ phía cả hai nước và một cái sự bắt tay thật là chặt.
Thì chúng ta sẽ còn thấy cái mối quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Sẽ còn phát triển hơn nữa.
Một lần nữa thì cảm ơn ông đã dành thời gian.
và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi
Xin được khép lại tại đây.